Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai vừa có văn bản kiến nghị Chính phủ và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cần có chính sách hỗ trợ người chăn nuôi lợn đối phó với dịch tả lợn châu Phi đang ngày càng lan rộng.
Cụ thể, Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai kiến nghị chính phủ chỉ đạo ngân sách nhà nước Việt Nam.
Sớm có chính sách khoanh nợ, giãn nợ, giảm lãi suất cho vay những đối tượng gồm trang trại.
Hộ chăn nuôi đã bị dịch tả lợn châu Phi.
Từ khi có dịch tả lợn châu Phi xuất hiện, việc chăn nuôi trên địa bàn gặp nhiều khó khăn.
Đa số hộ chăn nuôi nhỏ lẻ đã ngừng tái đàn, chuyển sang nuôi các loại gia súc khác.
Nhiều trang trại tái đàn với số lượng hạn chế.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp tỉnh Đồng Nai, trên địa bàn hiện có 9 huyện, thành phố xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Các ngành chức năng đã tiêu hủy 47.000 con lợn nhiễm bệnh và chi hàng chục tỷ đồng hỗ trợ cho người chăn nuôi.
Hiện tổng đàn lợn của tỉnh Đồng Nai chỉ còn khoảng 2 triệu con, giảm 0,5 triệu con so với đầu năm 2015.